Nhằm làm rõ thực trạng quản lý thuế và thách thức đối với quản lý nhà nước hiện nay tại Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Kiểm toán Nhà nước đã tổ chức hội thảo Quản lý thuế và vai trò của Kiểm toán Nhà nước.
Năm 2017, số thu nội địa đã cán mốc lịch sử với 1 triệu tỷ đồng.
Năm 2018 đạt gần 1,15 triệu tỷ và năm 2019 sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Tổng thu từ thuế và phí giai đoạn 2016-2020 hướng đến đạt mục tiêu tỷ trọng 21-22% GDP.
Tuy nhiên, công tác thu thuế vẫn còn đó những bất cập.
Kiểm toán nhà nước hiện là một trong những công cụ hữu hiệu ngăn ngừa những sai phạm trong việc tuân thủ pháp luật thuế.
Kiểm toán nhà nước cũng nhận thấy những vấn đề ảnh hưởng đến chất lượng kiểm toán thuế.
Như phạm vi kiểm toán tuân thủ nghĩa vụ thuế còn hạn chế.
Mẫu chọn kiểm toán thuế còn nhỏ.
Tại hội nghị quản lý thuế và vai trò của kiểm toán nhà nước.
Kiểm toán nhà nước đã đề xuất một số giải pháp nâng cao hiệu quả của kiểm toán công tác quản lý thuế.
Trong vấn đề về kiểm tra, kiểm toán, các vấn đề về thuế cũng như nghĩa vụ ngân sách về thuế đấy.
Chúng tôi còn có cái nhiệm vụ và trách nhiệm là đánh giá các cơ chế chính sách về thuế.
Cơ chế chính sách về thuế có đảm bảo.
Hợp lý, có phù hợp với thực tiễn cũng như là có bộc lộ những cái bất cập so thực tiễn, cũng như là bộc lộ những cái lỗ hổng trong vấn đề cơ chế chính sách về thuế để làm thất thu hoặc là thất thoát ngân sách nhà nước về vấn đề về thuế.
Trong buổi hội thảo, đại diện Hiệp hội Kế toán Công chứng Anh Quốc ACCA cũng chia sẻ bài học kinh nghiệm quốc tế.
Trong kiểm toán công tác quản lý thuế.
Đặc biệt, trong bối cảnh ngày nay, công nghệ tác động lớn đến môi trường kinh doanh để công tác kiểm toán thuế đáp ứng được những thay đổi và hội nhập.